Để phòng ngừa đưa người di cư trái phép bằng tàu thuyền từ Việt Nam sang Úc, tại huyện Diễn Châu.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An vừa phối hợp với Tổ chức Di cư Quốc tế tổ chức buổi truyền thông cộng đồng.
Về phòng ngừa đưa người di cư trái phép bằng tàu thuyền từ Việt Nam sang Úc.
Thông qua sân khấu hóa vở kịch dân ca Phía cuối một con đường và bốc thăm trả lời các câu hỏi.
Hơn 500 người dân miền biển đã được thông tin, cảnh báo về nguy hiểm, khó khăn sẽ phải đối mặt.
Khi di cư trái phép. Nếu đến Úc trái phép bằng tàu thuyền, bạn sẽ phải quay về nơi xuất phát.
Là thông tin được nêu tại buổi truyền thông cộng đồng về phòng ngừa đưa người di cư trái phép.
Bằng tàu thuyền từ Việt Nam sang Úc. Cùng với đó là đại diện Đại sứ quán Australia thông báo.
Về tình hình và chính sách của chính phủ Australia trong việc ngăn chặn, xử lý công dân nước ngoài.
Di cư bất hợp pháp vào nước này.